Hiện 20 trên 22 quận huyện trên địa bàn thành phố có ca bệnh, ngoại trừ quận 11 và huyện Cần Giờ. Thành phố Hồ Chí Minh đã huy động toàn lực lượng y tế tham gia lấy mẫu xét nghiệm đạt công suất trung bình 100.000 người một ngày, đảm bảo năng lực thực hiện xét nghiệm COVID-19 và chuẩn bị sẵn sàng phương án tổ chức cách ly điều trị trong tình huống có 5.000 người mắc COVID-19.
hành phố hồ chí minh đã huy động toàn lực lượng y tế tham gia lấy mẫu xét nghiệm đạt công suất trung bình một trăm linh người một ngày đảm bảo năng lực thực hiện xét nghiệm covid mười chín

hành phố hồ chí minh đã huy động toàn lực lượng y tế tham gia lấy mẫu xét nghiệm đạt công suất trung bình một trăm linh người một ngày đảm bảo năng lực thực hiện xét nghiệm đạt công suất trung bình một trăm linh người một ngày đảm bảo năng lực thực hiện xét nghiệm covid mười chín

Y bác sĩ của Bệnh viện 19 tháng 8 và Y học cổ truyền Bộ Công an tình nguyện đến Bắc Giang làm nhiệm vụ thì còn có khoảng hơn 200 cán bộ y tế của tỉnh và nhiều địa phương hỗ trợ, phối hợp điều trị.
Số lượng bệnh nhân nhiều, thời tiết nắng nóng, điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị còn nhiều thiếu thốn.
Nhưng tất cả đội ngũ làm nhiệm vụ luôn cố gắng khắc phục mọi khó khăn, sớm điều trị khỏi cho bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Ngay khi nhận nhiệm vụ, chúng tôi xác định đây là bệnh viện dã chiến.
Tất cả anh em chiến sĩ cũng đã xác định cũng sẽ đồng tâm cộng khổ cùng với lực lượng y tế tại chỗ, lực lượng y tế địa phương để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Chính vì vậy những cái khó khăn ban đầu nó cũng không phải là lớn, nhưng mà anh em cũng đã xác định. Chính vì vậy cùng với cả tại lực lượng tại chỗ cũng đã sắp xếp được cái chỗ ăn, chỗ nghỉ và đưa bệnh viện vào hoạt động.
Trong lần đi tình nguyện lần này, điều dưỡng trưởng Nguyễn Văn Tuyến.
Công tác tại Bệnh viện 19 tháng 8 và con gái Nguyễn Thị Thanh Huyền, sinh viên trường Cao đẳng Y Hà Nội, đã có mặt tại tâm dịch Bắc Giang và Bắc Ninh.
Dù xa nhà, dù đối diện với nhiều khó khăn vất vả, song cả hai bố con cùng quyết tâm để hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Khi chúng tôi đi thế này thì gia đình ở nhà cũng rất ruột, nhưng mà tôi muốn nhắn nhủ với gia đình, với người thân là hãy yên trí, yên tâm.
Trên này chúng tôi mặc dù điều kiện cơ sở vật chất có thể khó khăn.
Công việc nặng nhọc nhưng với sức quyết tâm, chúng tôi sẽ quyết tâm bằng được.
Chúng tôi vẫn hoàn toàn khỏe mạnh, đủ sức để chống dịch.
Thì nhắn nhủ con cũng bảo vệ sức khỏe, đảm bảo an toàn và làm sao hoàn thành tốt sắc nhiệm vụ được giao.
Với số lượng 600 bệnh nhân, nhiệm vụ nặng nề luôn đặt lên đôi vai đội ngũ y bác sĩ và các lực lượng tại Bệnh viện Dã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang.
Ngoài công tác điều trị, chăm sóc, việc phòng chống lây nhiễm chéo cũng được Bộ Y tế đặc biệt quan tâm, chỉ đạo sâu sát.
Mà Ban chỉ đạo quốc gia cũng đã thống nhất phương án, đó là đề nghị bệnh viện 19 tháng 8 của Bộ Công an tham cử một cái đội ngũ y bác sĩ và các nhân viên đến để tham gia tiếp quản và bắt đầu nhận bệnh nhân điều trị COVID-19 ở tại bệnh viện.
Thì chúng tôi được cái sự phản ứng rất nhanh từ phía Bộ Công an, Ban chỉ đạo Covid-19 của Bộ Công an và Cục Y tế cũng như là của Bệnh viện 19 tháng 8.
Và ngay lập tức các bạn đã.
Đến tiếp nhận và cũng đã triển khai tất cả mọi cái biện pháp để có thể vận hành cái bệnh viện dã chiến ở tại trung tâm thi đấu thể thao của Bắc Giang một cách tôi nghĩ là rất là hoàn hảo.
Vinh dự, tự hào và coi đây là nhiệm vụ cao cả, tất cả cán bộ y bác sĩ Bệnh viện 19 tháng 8 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an đều xác định tinh thần chống dịch là trên hết.
Mọi người đã gác lại tất cả việc gia đình, việc cơ quan để tình nguyện tham gia phòng chống dịch.
Với mong muốn góp một phần nhỏ bé vào công cuộc chống Covid-19 chung của đất nước.
Sau gần nửa tháng tạm nghỉ để phòng chống dịch, những ngày qua khi tình hình dịch bệnh trên địa bàn đã dần được kiểm soát.
Công an thành phố Đà Nẵng đã gấp rút triển khai lại việc làm thủ tục cấp căn cước công dân cho người dân, đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch.
Điểm cấp căn cước công dân quận Sơn Trà.
Hiện công an quận chỉ triển khai tại một điểm là khu vực được bố trí riêng.
Trung tâm hành chính quận, người dân đến làm thủ tục ngồi đảm bảo giãn cách trong thời gian chờ, tất cả tuân thủ theo nguyên tắc.
Ca. Mỗi ngày, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, công an quận tiến hành cấp dao động từ 150 đến 200 hồ sơ làm căn cước công dân.
So với giai đoạn trước khi có dịch thì số lượng người dân đến thì đã giảm.
Tuy nhiên là đây cũng là.
Một cách để rồi là đảm bảo cho công tác phòng chống dịch Covid.
Và đội cảnh sát quản lý hành chính cũng đã thực hiện theo phương án là sẽ chia làm hai tổ.
Mỗi tổ phụ trách, tổ thứ nhất là phụ trách 4 phường và tổ thứ hai là phụ trách 3 phường còn lại.
Để đảm bảo cho cái việc phân chia và cái lưu lượng người dân đến tập trung làm không quá đông.
Thấy mọi người cũng hướng dẫn em chỗ ngồi thao tác đồ như theo thứ tự.
Tại quận Sơn Trà, trước thời điểm tạm dừng việc.
Làm thủ tục cấp căn cước công dân do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an đã hoàn thành tiến độ trên 75.
Do đó hiện nay, lượng công dân đến làm thủ tục mỗi ngày so với trước ít hơn rất nhiều.
Thành phố Đà Nẵng cũng đã nhiều ngày liên tiếp không ghi nhận ca nhiễm Covid-19 trong cộng đồng.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch vẫn được hết sức chú trọng.
Khi triển khai vấn đề này thì chúng tôi cũng đã phối hợp với lại văn phòng Ủy ban nhân dân quận.
Là tạo một cái khu vực cách ly.
Chuẩn bị các phương tiện đảm bảo là sát khuẩn, sát trùng để người dân khi vào làm việc là hoàn toàn đảm bảo.
Cái việc là thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Thành phố Đà Nẵng có 35 điểm thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Đến thời điểm này đã hoàn thành gần 80% tiến độ được giao.
Hậu cần công an thành phố cũng đã tăng cường thêm vật tư y tế như khẩu trang, găng tay.
Máy kiểm soát nhiệt và mũ chống giọt bắn để tổ căn cước công dân duy trì làm việc.
Với cường độ cao nhất, đảm bảo về thời gian.
Tiến độ và công tác phòng chống dịch. Từ nay đến cuối tháng 6 này thì theo cái mục tiêu đề ra của bộ thì công an thành phố Đà Nẵng sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ này, kể cả là thường trú và kể cả là nhân khẩu tạm trú ở trên địa bàn thành phố Đà Nẵng là chúng ta quyết tâm thực hiện cho bằng được.
Theo cái mệnh lệnh của Bộ trưởng đề ra. Hiện nay tại Đà Nẵng, nhiều điểm đã tiến hành làm hồ sơ cấp căn cước công dân.
Cho người dân tạm trú.
Trên địa bàn thành phố, công tác tuyên truyền tiếp tục được đẩy mạnh.
Để người dân nắm rõ thông tin, đảm bảo việc cấp căn cước công dân đạt được tiến độ đề ra.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng.
Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, gọi tắt là Tổng công ty mùng 3 tháng 2.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Và quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền.
Căn cứ tài liệu điều tra, ngày 1 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với 4 bị can về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, bao gồm: 1.
Nguyễn Đại Dương. 2. Nguyễn Quốc Hùng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Âu Lạc.
Phạm Hữu Hiền, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn và Thẩm định giá Đông Nam.
Hồ Hoàng Nam, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn và Thẩm định giá Đông Nam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Căng mình truy vết, khoanh vùng dập dịch, tham gia vào lực lượng nơi tuyến đầu tại các điểm nóng dịch bệnh.
Nhưng lực lượng công an nhân dân vẫn phải hoàn thành nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Cùng với công an cả nước, thời gian gần đây, công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội cũng tăng cường tuần tra kiểm soát.
Qua đó đã bắt giữ một số đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh để hoạt động buôn bán, vận chuyển ma túy trái phép.
Đây là nhóm đối tượng gồm Quách Xuân Minh 51 tuổi, Chu Mạnh Cường 27 tuổi, cùng trú tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Và Đoàn Đức Hùng, 29 tuổi, trú tại Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Năm 2012, các đối tượng Minh, Cường và Hùng được hai đối tượng thuê cho một căn hộ tại trung cư HH3B.
Khu đô thị Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai để làm nơi cất giữ ma túy.
Và Minh là người quản lý.
Khi có người mua ma túy, Minh sẽ được đầu kia báo qua mạng xã hội.
Sau đó Cường hoặc Hùng nhận đơn đi giao cho khách.
Với mỗi đơn, các đối tượng nhận từ 100 đến 300 nghìn đồng.

với mỗi đơn các đối tượng nhận từ một trăm linh đến ba trăm linh nghìn đồng
với mỗi đơn các đối tượng nhận từ một trăm linh đến ba trăm linh nghìn đồng
Có chứa ma túy loại MDMA và Bromazepam cùng hai cân điện tử, nhiều túi ni lông, hộp giấy, dụng cụ đóng gói do Quách Xuân Minh quản lý.